Các chuyên gia, các nhà khoa học chuyên ngành và những người am hiểu về di sản tư liệu đều cho rằng đây là kho sách độc đáo của dòng họ Nguyễn Huy Trường Lưu, gắn liền với bề dày truyền thống văn hóa trên mảnh đất Hà Tĩnh.
Sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự Mộc bản trường học Phúc Giang, hành trình đến di sản tư liệu thế giới do Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Tĩnh thực hiện, phát sóng trong chuyên đề Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân.
Các chuyên gia, các nhà khoa học chuyên ngành và những người am hiểu về di sản tư liệu đến từ nhiều quốc gia khu vực châu Á-Thái Bình Dương cho rằng đây là kho sách quý của Việt Nam và của thế giới bởi những giá trị độc đáo của nó.
Kho sách độc đáo này là của dòng họ Nguyễn Huy, được hình thành từ giữa thế kỷ thứ 18 đến đầu thế kỷ 20 tại làng Trường Lưu, xã Lai Thạch, huyện Thiên Lộc, nay là xã Trường Lộc, huyện Can Lộc.
Đi qua thời gian, kho sách được coi là báu vật của dòng họ Nguyễn Huy Trường Lưu, Can Lộc, luôn gắn liền với bề dày văn hóa truyền thống của vùng đất học núi Hồng, sông La.
Cùng với văn thơ trên kiến trúc cung đình Huế, mộc bản trường học Phúc Giang được ghi danh vào di sản tư liệu thuộc chương trình Ký ức thế giới.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương, trở thành một trong những sự kiện văn hóa nổi bật của năm 2000.
Thật đáng trân trọng giá trị của loại di sản tư liệu này bởi sức sống trường tồn của nó trong dòng chảy văn hóa nước nhà và văn hóa của nhân loại.
Tôi phải nhấn mạnh rằng là cái việc mà chúng ta đạt được như vậy đấy là nhờ công sức của chúng ta trong việc gìn giữ và bảo quản cái tư liệu di sản này.
Cái thứ hai đấy là chúng ta đã biết phát huy giá trị của di sản đó.
Chúng ta đã biết giới thiệu cho bạn bè quốc tế để bạn bè quốc tế hiểu được tầm quan trọng, ý nghĩa quốc tế cũng như là nỗ lực của chúng ta trong việc bảo tồn các di sản đó.
Chúng ta cảm thấy rất tự hào bởi vì rất ít một gia đình, một dòng họ tại một tỉnh, một địa phương xa vùng phát triển kinh tế như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh lại có một cái di sản tốt như thế.
Di sản đấy lại mang tính độc đáo cao và nó được bảo tồn một cách rất cẩn thận.
Trong cái di sản đó thì nó truyền tải một thông điệp về giáo dục.
Con người giống như là thông điệp của UNESCO hiện nay, tức là dạy cho mọi người làm người, dạy cho người ta biết học, biết làm việc và quan trọng nữa là biết sống hài hòa với nhau.
Vì vậy nên phải nói rằng, có thể nói rằng là cái tư tưởng của UNESCO ngày nay về đào tạo thì đã ở một góc độ nào đó bắt nguồn từ cái tư tưởng mà đã được thể hiện trong một bản trường học.
Phúc Giang.
Mộc bản trường học Phúc Giang là những bản khắc bằng gỗ cây thị đực để in sách phục vụ cho việc dạy và học đương thời.
Qua nghiên cứu của các chuyên gia cho thấy, toàn bộ mộc bản được khắc bằng kỹ thuật thủ công truyền thống, nhưng rất tinh xảo, thể hiện đường nét điêu luyện trên cả hai mặt.
Chữ thanh thoát với nhiều dạng như lệ, thảo, giản, tục tự, cổ tự, được khắc nổi thể chân thư, mỗi mặt 18 đến 20 hàng theo chiều ngang tấm gỗ.
Chiều dài mỗi tấm rộng 20 cm, dày 2 cm.
Cây thị có đặc điểm là một loại thân gỗ mềm nhưng dai, ít mối mọt và có độ bền cao.
Bên cạnh ý thức của con cháu dòng họ Nguyễn Huy, thì đây chính là một trong những yếu tố quan trọng góp phần lưu giữ được bộ mộc bản trường học Phúc Giang đi qua hàng trăm năm vẫn trường tồn đến ngày nay.
Bộ mộc bản này gắn liền với các danh nhân nổi tiếng của dòng họ Nguyễn Huy và trường Lưu Học Hiệu.
Phúc Giang Thư viện, một trong những trung tâm văn hóa giáo dục lớn của Đàng Ngoài.
Khác với mộc bản Triều Nguyễn và mộc bản chùa Vĩnh Nghiêm, mộc bản chùa Bổ Đà, mộc bản Động Thiên Thai đều ở Bắc Giang, mộc bản Trường Lưu do dòng họ Nguyễn Huy chế bản.
Mặc dù là di sản của một dòng họ, nhưng mộc bản Trường Lưu lại chứa đựng một kho tàng văn hóa lớn và độc đáo.
Theo đánh giá của các nhà khoa học, giới nghiên cứu chuyên ngành thuộc nhiều nước trên thế giới.
Thì mộc bản trường học Phúc Giang hội tụ đầy đủ các tiêu chí và mang ý nghĩa quốc tế, tính toàn vẹn, được bảo tồn, phát huy giá trị bền vững và khoa học.
Do đó, bộ mộc bản này đã trở thành nguồn tư liệu ký ức quý cho các cơ quan chức năng và các nhà khoa học, giới nghiên cứu thuộc nhiều lĩnh vực.
Từ lịch sử đến địa lý, từ chính trị, ngoại giao đến kinh tế và nhất là giáo dục.
Do tính chất độc đáo của nó.
Nên mộc bản trường học Phúc Giang lâu nay đã và đang thu hút được sự quan tâm của nhiều người, nhất là giới khoa học chuyên nghiên cứu về lĩnh vực này.
Trong quá trình nghiên cứu tìm hiểu về vùng đất Trường Lưu thì chúng tôi được tiếp xúc với kho ván khắc của riêng dòng họ.
Đây có thể là được coi là tài liệu vô giá và độc nhất vô nhị, không ở đâu trên giải đất hình chữ S này chúng ta có được một cái bộ khắc bản in.